Sức ép, khủng bố tinh thần, thậm chí còn tra tấn, đẩy con nợ đến bước đường cùng. Nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hòa Bình bắt giữ. Cầm đầu nhóm đối tượng này là Đào Văn Lương, có biệt danh là Lương Lô, trú tại thành phố Hòa Bình.
Nhóm đối tượng thường cho các nạn nhân vay với lãi suất từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Trong trường hợp người vay không có khả năng trả hoặc chậm trả gốc và lãi.
Các đối tượng sẽ gọi điện, nhắn tin đe dọa chửi bới, xúc phạm hoặc trực tiếp tới gia đình người vay để đe dọa ném chất bẩn vào nhà.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng đã cho khoảng 200 người vay với số tiền là trên 35 tỷ đồng, thu lời bất chính khoảng 15 tỷ đồng.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ hai đối tượng Lê Văn Huy và Nguyễn Văn Quang để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Xảy ra tại khu vực tổ dân phố Hoàng Thượng, phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên.
Vào chiều ngày 5 tháng 8, Huy điều khiển xe mô tô chở Quang đi từ huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên sang Hà Nam.
Tới khu vực tổ dân phố Hoàng Thượng thì phát hiện một người phụ nữ để điện thoại sơ hở.
Huy ra hiệu cho Quang giật điện thoại và tăng tốc bỏ chạy, sau đó mang chiếc điện thoại bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Huy từng có 3 tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Tình trạng sạt lở bờ sông Thao đoạn qua khu 14 xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ diễn ra ngày một nghiêm trọng hơn.
Nhiều hecta đất bãi trồng hoa màu của người dân đã bị nước sông cuốn trôi.
Hiện có điểm sạt lở chỉ cách nhà dân khoảng 25 mét, bên cạnh đó sạt lở đã làm khoảng 355 mét đã được kè trước đó bị trôi xuống sông.
Đây là tuyến kè bảo vệ cho hơn 1.000 hộ dân của xã Bản Nguyên và Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao.
Nguy hiểm hơn, trong khu vực gần sông xuất hiện nhiều cung sạt kéo dài, tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục bị sạt lở mạnh.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân, cơ quan chức năng và người dân hai xã Vĩnh Lại, Bản Nguyên đã cắm biển cảnh báo không cho người và gia súc ra khu vực sạt lở.
Bố trí lực lượng theo dõi diễn biến tình hình sạt lở, thực hiện khoanh vùng, có biện pháp để bảo đảm an toàn cho người dân.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.